Lực lượng công an tỉnh Bắc Giang đã lập chiến công xuất sắc, làm rõ và bắt giữ đối tượng gây ra vụ cướp hơn 1 tỷ đồng.
Tại một phòng giao dịch của Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bắc Giang.
Ngày 26 tháng 1, một nam thanh niên đi xe máy đến phòng giao dịch Dĩnh Kế thuộc Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chi nhánh Bắc Giang 2, dùng một khẩu súng và một hộp bom đe dọa nhân viên ngân hàng lấy tiền trong két đưa cho đối tượng.
Sau khi lấy được tiền, đối tượng đã nhanh chóng lên xe máy tẩu thoát.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an tỉnh Bắc Giang đã nhanh chóng triển khai lực lượng vào cuộc điều tra.
Bước đầu xác định tên cướp đã lấy đi 1,1 tỷ đồng. Khi khám nghiệm thì thấy rằng là rất khó khăn. Đối tượng bịt.
Vào sử dụng súng khống chế, hoàn toàn không nói mà chỉ đưa một tờ giấy ghi vào là nếu không đưa tiền thì sẽ bắn. Thế và khống chế toàn bộ 4 nhân viên của ngân hàng. Thế và ngân hàng, các cô nhân viên ngân hàng phải bỏ tiền để đưa vào trong cái ba lô cho đối tượng. Trước cái tình hình trên thì đối tượng cũng không để lại một cái dấu vết gì cả. Với nỗ lực điều tra, truy xét, chưa đầy một ngày sau khi vụ cướp xảy ra.
Trưa ngày 27 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra đã triệu tập hai vợ chồng Nguyễn Đức Minh, sinh năm 1990.
Quê tại Đồng Sơn, Yên Dũng và vợ Hoàng Thị Vân Anh, sinh năm 1985, quê ở Phi Mô, Lạng Giang.
Thuê nhà trọ tại Thọ Sương, thành phố Bắc Giang.
Tuy nhiên, hai vợ chồng đối tượng không thừa nhận có liên quan đến vụ cướp.
Tiếp tục đấu tranh đến 10 giờ ngày 28 tháng 1, đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm.
Cơ quan điều tra đã thu 900 triệu tiền tang vật và khẩu súng bắn bi của đối tượng dùng để gây án.